Liên quan đến vụ trộm cướp gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng tại quận 3 tp hcm.
Vào tối ngày hôm qua, Công an quận 3 phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã làm việc với một nghi can liên quan đến vụ án trên.
Khoảng 21 h ngày 13 tháng 5, nhóm hiệp sĩ đường phố quận Tân Bình, tp hcm.
Gồm 5 người đang di chuyển trên đường Cách mạng Tháng 8.
Thì phát hiện hai thanh niên đi xe máy chuẩn bị trộm chiếc xe SH ở một cửa hàng.
Khi nhóm hiệp sĩ hô hoán và áp sát thì bị hai thanh niên trên và đồng bọn đi phía sau.
Dùng hung khí tấn công.
Vụ việc khiến hai hiệp sĩ tử vong là Nguyễn Văn Thôi và Nguyễn Hoàng Nam.
Ba hiệp sĩ còn lại bị thương nặng đã qua cơn nguy kịch.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.